Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Bá Do ạ.
Là một chuyên gia cũng như là đã làm việc với chuyên môn rất là lâu năm rồi.
Thì có thể cho khán giả biết về quan niệm của y học cổ truyền về bệnh đái tháo đường.
Chúng ta biết bệnh đái tháo đường theo quan điểm y học cổ truyền.
Thì bệnh này được nói tới từ rất sớm vào khoảng thế kỷ thứ tư, thứ năm trước công nguyên.
Tức khoảng 2.500 năm trước.
Và đã viết vào được y văn cổ còn giữ lại trong cái quyển Hoàng đế Nội Kinh của Trung Quốc.
Và trong Hoàng đế Nội Kinh có gọi cái bệnh đái đường của ta bây giờ đấy.
Thì gọi hồi đó gọi là bệnh tiêu hoặc là tiêu khát.
Gọi là chứng tiêu khát. Chứng tiêu khát.
Và thế kỷ thứ 13 ở Trung Quốc cũng đã có những cái thang thuốc để chữa cái bệnh đó.
Là bổ dương ngũ hoàn thang.
Là thế kỷ thứ 13.
Thế kỷ thứ 14 và thế kỷ.
Thế kỷ thứ 13 năm 12.
Tức là xin lỗi là cái gọi là cái bài thuốc mà chữa tiêu khát ấy.
Nó gọi là tiêu khát phương.
Thế kỷ thứ 13.
Tức là cuối 3 đầu 14.
Và sang thế kỷ thứ 16, 15 sau này.
Thì có cái bài thuốc bổ dương ngũ hoàn thang.
Thì những cái bài thuốc đó cổ phương.
Mà các thầy thuốc y học cổ truyền Việt Nam.
Vẫn ứng dụng trong suốt mấy trăm năm nay.
Và đến thời nói về Việt Nam chúng ta.
Thế kỷ thứ.
Thời vua Trần Dụ Tông.
Có đại danh y thiền sư Tuệ Tĩnh.
Nguyễn Bá Tĩnh.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Tĩnh.
Là y tổ của Việt Nam.
Mà điều đó cố Bộ trưởng Đỗ Phương đã khẳng định năm 2001 rồi.
Khi về lạy cụ ở đền thờ.
Đền Bia Hải Dương rồi.
Là y tổ Việt Nam.
Chúng ta phải nhớ điều đó.
Là người đã có những bài thuốc chữa chứng tiêu khát.
Người đã có những giải thích về cơ chế tiêu khát.
Mà người có nói là.
Ở trên thì khát mà dưới thì lại thoải mái đi ra.
Là cô giải thích.
Rồi đến thời cụ Hải Thượng Lãn Ông.
Thế kỷ thứ 18.
Cũng đã giải thích cái bệnh theo khác.
Cụ Hải Thượng Ông là.
Mấy hôm nữa thì kỷ niệm 300 năm.
Ngày sinh của cụ.
Thế thì rõ ràng là cả y học cổ truyền Việt Nam.
Cũng như Trung Quốc.
Là đều nói nhiều tới cái chứng tiêu khát bệnh tiểu đường.
Và có cái bài thuốc, có phương pháp chữa.
Và có hiệu quả từ bao nhiêu đời nay rồi.
Và rõ nhất ở Việt Nam là cụ Tuệ Tĩnh có những bài thuốc.
Và tôi nhớ như Thiên Hoa Phấn chẳng hạn, và quả dưa.
Núi chẳng hạn. Bây giờ.
Có dưa núi.
Thế rồi hãy thờ lên ông.
Xuất bản trong quyển Hải Thượng Lãn Ông Y Tôn Tâm Lĩnh.
Giới thiệu rất rõ.
Cách chữa chứng tiêu khát.
và các thầy thuốc y học cổ truyền việt nam
Cũng tiếp thu các y học cổ phương.
Và phát huy rộng ra.
Khi nó được kết hợp với các yếu tố khác.
Hiện nay về y học hiện đại.
Thì tôi nói là chúng ta có thể khẳng định rằng.
Y học cổ truyền người đã quan tâm.
Tới cái bệnh đái tháo đường.
Từ 2.500 năm trước.
Và Việt Nam cũng rất sáng ngời.
Với các đại danh y.
Và đã có chữa cái bệnh này rất tuyệt vời.
Kể từ Y Tổ Việt Nam.
Thế kỷ thứ 14.
Đời Trần Dụ Tông.
Cho đến đại danh y Hoàng Luân Hòa.
Cách đây 500 năm.
Thời Lê Lợi.
Rồi đến cụ Hải Thượng Ông.
Cách đây 300 năm.
Và tiếp theo thế kỷ thứ 20.
Là lương y Nguyễn Kiều.
Y học cổ truyền.
Những ngôi sao sáng trên bầu trời y học cổ truyền Việt Nam.
Trong chữa bệnh nói chung.
Và bệnh đái tháo đường nói riêng.
Đó là những thông tin rất là bổ ích.
Mà tôi nghĩ rằng tất cả quý vị vừa được.
Lắng nghe Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Bá Do.
Chia sẻ những quan niệm của.